Tại Việt Nam, trung bình mỗi năm có khoảng 120.000 ca mắc ung thư mới, lấy đi tính mạng của hơn 90.000 người.
Đặc biệt trong hơn 120.000 ca mắc ung thư mỗi năm thì có tới gần 2.000 ca là trẻ em.
Và số bệnh nhân trẻ mắc ung thư cũng không ngừng gia tăng.
Điều này đang trở thành nỗi ám ảnh với bao gia đình và cả cộng đồng xã hội.
Hải Linh, một cậu bé quê ở miền Trung Du Phú Thọ, mới 15 tuổi nhưng cậu đã phải trải qua hai lần phẫu thuật.
Do ung thư. Lần phẫu thuật đầu tiên là căn bệnh ung thư quái ác, buộc cậu phải cắt đi một quả thận.
Lần thứ hai là ung thư ở thận đã di căn đến cột sống và cậu phải trải qua cuộc phẫu thuật dài.
Để bác sĩ lấy đi một đốt sống bị ung thư và thay vào đó là một đốt sống nhân tạo.
Vậy là thời gian chính cậu phải gắn bó với chiếc giường, việc đi lại và bay nhảy, nô đùa cùng bạn bè chỉ còn trong mơ ước.
Khi phát hiện mình bị ung thư thì lúc đầu em cũng thấy cảm thấy sốc.
Và suy sụp, cũng không muốn giao tiếp với người ngoài nhiều, cũng chỉ ở trong nhà thôi.
Kém Hải Linh 1 tuổi là cậu bé nằm chung giường bệnh Tống Viết Nhật.
Nhật quê tận Đắk Lắk nhưng do ung thư xương ở cổ tay nên bác sĩ buộc phải tháo khớp cả cánh tay của cậu để phòng di căn.
Vậy mà Viết Nhật cũng đã gắn bó với khoa nhi Bệnh viện Ca Trung ương này từ năm 2000.
Em ở đây cũng được 3 năm rồi.
Thấy từ vào đây đến giờ thì em thấy những năm gần đây là số lượng người vào rất là đông.
Nên là em phải thường phải nằm ghép hai bạn một giường, đông nhất là ba bạn một giường.
Thì so với 10 năm trước, tức là vào khoảng những năm 2005.
Thì số lượng bệnh nhi ung thư đến chẩn đoán điều trị tại bệnh viện, tại khoa chúng tôi.
Thì nó tăng lên khoảng gần 3 lần, tức là lúc đó khoảng 100 và đến bây giờ là khoảng
Như vậy là so với.
Số lượng thì nó tăng.
Trước đây, trừ một số ung thư ở trẻ em như ung thư hạch, ung thư máu thì đa phần các loại ung thư thường đến ở người lớn tuổi.
Từ 60 đến 70 tuổi.
Nhưng hiện nay các bệnh viện chuyên khoa ung biếu đã tiếp nhận nhiều bệnh nhân trẻ tuổi.
Và xu hướng này cũng tăng dần theo từng năm.
Cùng với yếu tố di truyền chiếm 20% trong tổng số các ca ung thư.
Thì 80% còn lại được xem là yếu tố ăn uống và ô nhiễm môi trường sống.
Do đó các thầy thuốc cũng khuyến cáo người dân nên biết lắng nghe cơ thể mình.
Và cần có thói quen đi khám sàng lọc sớm hàng năm để phát hiện sớm và điều trị kịp thời.
Ngoài ra có một số dấu hiệu báo động ung thư như người bệnh có vết loét lâu liền.
Ho dai dẳng, tức ngực, điều trị không đỡ, chậm tiêu, khó nuốt, có khối u ở vú hay ở trên cơ thể.
Hạch to lên bất thường, gây sút thiếu máu không rõ nguyên nhân thì cần đến bệnh viện kiểm tra ngay.